Số lao động tại Tiền Giang, Bến Tre trở lại thì việc khôi phục hoàn toàn sản xuất của doanh nghiệp khá khả quan. Từ những con số cụ thể đó, Bộ trưởng Đào Ngọc Dung mới trao đổi với lãnh đạo Sở Lao động Thương binh và Xã hội Tp Hcm.
Phó Giám đốc Sở Trần Ngọc Sơn báo cáo con số đồng nhất về số doanh nghiệp tại các khu công nghiệp, khu chế xuất sản xuất lại.
Về tình hình lao động, ông thông tin, thời điểm tháng 6 năm 2021, thành phố có 2,3 triệu người lao động tham gia bảo hiểm xã hội.
Đến tháng 8, số đóng bảo hiểm chỉ còn 1,9 triệu người, giảm hơn 414.000 người.
Bộ trưởng Dung hỏi lại ngay.
Đóng bảo hiểm giảm lớn thế chính là số có quan hệ lao động, nhưng sao thống kê về chính sách hỗ trợ người phải chấm dứt hợp đồng lao động?
Do dịch chỉ ở mức 197 người, số lao động nghỉ việc vỏn vẹn một người.
Số tiền do các doanh nghiệp vay trả lương người lao động cũng chỉ đạt 38 tỷ đồng. Tôi rất nghi ngờ con số này.
Lúng túng, vị phó giám đốc sở xin thêm thời gian để kiểm tra, giải trình với bộ trưởng về những con số chênh lệch này.
Bộ trưởng Đào Ngọc Dung hạn định đến đầu giờ buổi làm việc chiều.
Sở Lao động tp hcm cần có câu trả lời cụ thể về vấn đề này.
Chốt lại nhận định về tình hình tại thành phố lớn nhất cả nước, đại diện các cơ quan của thành phố Hồ Chí Minh và người đứng đầu Bộ Lao động kết luận.
Có hiện tượng thiếu lao động cục bộ tại thành phố sau dịch covid mười chín, nhưng tình trạng không trầm trọng.
Lực lượng lao động tại khu vực doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài FDI, doanh nghiệp trong khu công nghiệp, khu chế xuất không biến động lớn.
Số lao động ngoại tỉnh về quê hầu hết rơi vào nhóm lao động tự do, nằm ngoài hai khu vực sản xuất cơ bản nói trên.
Cùng với đó, Bộ Y tế và Thanh tra Sở Y tế Tp hcm đã kiểm tra xử phạt một số phòng khám vi phạm pháp luật trong khám chữa bệnh, phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Thanh tra Sở Y tế tp hcm cho biết đã kiểm tra và phát hiện một số đơn vị vi phạm phòng chống dịch covid mười chín bệnh nhóm A.
Ý thức tuân thủ pháp luật trong khám chữa bệnh và cũng đã quyết định xử phạt.
Theo đó, công ty trách nhiệm hữu hạn đầu tư thương mại dịch vụ y tế Đông Á, phường 15, quận Tân Bình bị phạt tổng cộng 132 triệu đồng.
Lý do không chấp hành các biện pháp phòng chống dịch bệnh truyền nhiễm theo yêu cầu của cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Không đảm bảo một trong các điều kiện sau khi đã được cấp giấy phép hoạt động khám chữa bệnh đối với hình thức tổ chức là phòng khám đa khoa.
Hoạt động có biểu hiện không đủ các thông tin cơ bản theo quy định của pháp luật, không niêm yết giá dịch vụ khám chữa bệnh.
Sử dụng thuốc chưa được cấp phép nhập khẩu hoặc là thuốc chưa được cấp giấy chứng nhận đăng ký lưu hành.
Thanh tra Sở Y tế cũng đã kiểm tra, xử phạt vi phạm hành chính với tổng số tiền 150 triệu đồng đối với một công ty có phòng khám ở quận 3.
Phòng khám này cung cấp dịch vụ khám chữa bệnh vượt quá phạm vi chuyên môn được ghi trong giấy phép hoạt động.
Thu tiền khám và điều trị đối với trường hợp mắc bệnh truyền nhiễm thuộc nhóm A, quảng cáo các sản phẩm.
Hàng hóa, dịch vụ đặc biệt mà không được cơ.
Quan nhà nước có thẩm quyền xác nhận nội dung trước khi thực hiện quảng cáo theo quy định.
Đoàn thanh tra đã buộc phòng khám hoàn trả số tiền thu không đúng quy định của pháp luật.
Buộc tháo gỡ, xóa quảng cáo có những nội dung chưa được cơ quan nhà nước có thẩm quyền xác nhận trước khi thực hiện.
Ngoài ra, thanh tra Sở Y tế đã kiểm tra xử phạt vi phạm hành chính với tổng số tiền 45 triệu đồng.
Đối với công ty cổ phần phát triển y tế Victoria Healthcare, phường Đa Cao, quận 1.
Do có vi phạm tại chi nhánh công ty cổ phần phát triển y tế.
Victoria Healthcare, phòng khám đa khoa DTH vì quảng cáo các sản phẩm hàng hóa dịch vụ đặc biệt.
Mà không được cơ quan nhà nước có thẩm quyền xác nhận nội dung trước khi thực hiện quảng cáo theo quy định.
Buộc tháo gỡ, xóa quảng cáo mà nội dung quảng cáo chưa được cơ quan nhà nước có thẩm quyền xác nhận trước khi thực hiện.
Ngoài ra, thanh tra Sở Y tế có kiểm tra xử phạt vi phạm hành chính với tổng số tiền 4 triệu đồng.
Đối với công ty trách nhiệm hữu hạn Nha khoa Ly, phòng khám chuyên khoa răng hàm mặt.
Phường Thảo Điền, thành phố Thủ Đức vì niêm yết không đầy đủ giá dịch vụ khám chữa bệnh.